Đây cũng là nội dung đang nhận được nhiều sự quan tâm của cư dân mạng khi liên tiếp những diễn biến về đường đi của bão được chia sẻ.
Bên cạnh đó còn là những bài học kinh nghiệm đảm bảo an toàn trước bão.
Bởi thực tế đã xảy ra những câu chuyện đáng tiếc trước khi bão đổ bộ.
Gây ra những sự cố đáng tiếc mà bản thân chúng ta hoàn toàn có thể phòng tránh được.
Những hình ảnh tại Đà Nẵng vào tháng 9 năm 2000.
Chỉ trước vài giờ khi cơn bão Noru, cơn bão mạnh nhất trong vòng 20 năm sắp đổ bộ.
Trong khi ngư dân đang hối hả kéo tàu thuyền vào neo đậu, tránh trú trước cơn bão.
Thế nhưng người dân, du khách vẫn liều mình tắm biển, lướt sóng.
Vào các mùa bão trước, những hình ảnh như thế này đã khiến nhiều cư dân mạng bày tỏ sự bức xúc.
Không chấp hành quy định khẩn cấp là những người vô ý thức.
Khi xảy ra sự việc thì giá như, nếu thì.
Mình thiệt không hiểu khi mà báo đài, chính quyền địa phương đã cảnh báo liên tục.
Mà nhiều người còn cố tình ra biển để tắm.
chụp ảnh để tìm hiểu
Làm gì?
Đã có lệnh cấm tắm biển do sóng to gió lớn.
Nhằm bảo vệ người dân từ cơ quan quản lý.
Bất chấp nguy hiểm để tắm làm gì nhỉ?
Cần có xử phạt cho các đối tượng thiếu ý thức như thế này.
Vào mùa mưa bão năm nay, nhiều ý kiến cư dân mạng mong rằng.
Những việc làm chủ quan lơ là như thế này sẽ không tái diễn.
Ý thức của người dân và du khách cũng sẽ thay đổi.
Bởi theo dự báo, sức tàn phá cũng như độ nguy hiểm của các cơn bão trong năm 2024.
Sẽ khốc liệt hơn rất nhiều.
Và minh chứng là cơn bão số 1 với tên gọi Talim.
Ở cường độ rất mạnh, đang tiến rất sát vào khu vực biển và đất liền nước ta.
Thông tin về cơn bão số 1 đã thu hút sự chú ý của nhiều cư dân mạng.
Trong những giờ vừa qua với những chia sẻ bình luận.
Miền Bắc chính thức bước vào mùa mưa bão dù hơi muộn.
Bà con chuẩn bị tinh thần tham gia đi là vừa.
Sắp có nhiều mưa hơn rồi, chắc đợt nóng đã qua đi.
Bão có mặt tốt và mặt xấu.
Mặt tốt là cung cấp nước cho các hồ thủy điện.
Mặt xấu là gây thiệt hại tài sản, thậm chí tính mạng con người.
Mưa to gió lớn kiểu gì cũng ngập lụt rồi sạt lở.
Những người dân sinh sống tại những khu vực tiềm ẩn nguy hiểm.
Lại khổ và vất vả rồi, năm nào cũng phải đối mặt với sự nguy hiểm.
Vào ngày 16 tháng 7, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành công điện triển khai công tác ứng phó.
Theo đó, các bộ ngành địa phương trên tinh thần phải quyết liệt chỉ đạo, không được chủ quan lơ là.
Trên khắp các nhóm mạng xã hội, những hình ảnh người dân tăng cường các biện pháp phòng chống bão được liên tục chia sẻ.
Gia cố nhà cửa, công trình, các phương tiện khẩn trương vào nơi neo đậu tránh trú.
Tại nhiều địa phương đã khẩn trương chỉ đạo tạm dừng ngay các hoạt động vui chơi giải trí ngoài trời.
Một số địa phương cũng bắt đầu sơ tán dân khỏi vùng nguy hiểm.
Cùng với các lực lượng, hiện lực lượng công an nhân dân tại nhiều tỉnh thành.
Cũng đã phân công cán bộ trực 24 trên 24 giờ sát cánh hỗ trợ người dân phòng chống bão.
Và thực hiện công tác cứu nạn cứu hộ khi có những trường hợp sự cố xảy ra.
Việc chủ động lên các phương án bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Hạn chế thiệt hại do thiên tai từ các cơ quan chức năng hiện đang nhận được sự đồng thuận ủng hộ từ phía cư dân mạng.
Cùng với đó, nhiều ý kiến cư dân mạng cũng mong muốn có được sự chung tay ủng hộ từ phía người dân.
Để công tác phòng chống, ứng phó với bão được tập trung và hiệu quả.
bão gây thiệt hại
Bão gây thiệt hại nếu chúng ta.
Không tích cực phòng chống, công tác chuẩn bị ứng phó đã tốt rồi thì cũng mong ít thiệt hại hơn.
Mọi người sẽ vất vả chống bão lắm đây.
Bà con mình dù đã có nhiều năm kinh nghiệm phòng chống bão nhưng không nên chủ quan.
Cần phải gia cố lại nhà cửa để phòng ngập lụt.
Nguy hiểm nhất là lũ sau bão, bà con cần hết sức cảnh giác.
Mong rằng bão vào đất liền suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Hôm qua đến giờ cập nhật tin bão, biết đây là cơn bão mạnh.
Nên thấy lo cho bà con mình những tỉnh thành ngoài đó.
Cầu mong bà con bình an, tìm nơi tránh trú an toàn. Chia sẻ những thông tin kịp thời về diễn biến tình hình cơn bão số 1 trên mạng xã hội cũng là cách để mỗi